Sau mưa lũ, người dân miền Trung đang tập trung khôi phục tái thiết sản xuất.
Hiện nhu cầu các giống ngắn ngày như rau, ngô, lúa, giống gia cầm và giống tôm là các loại cây con giống mà người dân đang cần.
Để hỗ trợ người dân nhanh chóng khôi phục sản xuất, tái thiết sinh kế sau lũ.
Cục Trồng trọt đã kiến nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn báo cáo Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo các bộ ngành liên quan.
Hoàn thành các thủ tục để khẩn trương mua bù vào nguồn dự trữ 6.000 tấn giống lúa, 100 tấn hạt giống ngô và 35 tấn hạt giống rau.
Đồng thời xem xét cho ứng trước để cấp cho các địa phương khôi phục sản xuất theo đúng lịch thời vụ.
Đối với lĩnh vực chăn nuôi thủy sản, người dân đã được hỗ trợ 1,1 triệu con giống gia cầm và 76 triệu con tôm giống.